Qua trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Quebec Vina Hàn Quốc thừa nhận hiện cơ quan chức năng đang tạm giữ hai phương tiện.
Nghi chở chất thải nguy hại vào chôn lấp tại bãi rác thuộc xã Tóc Tiên.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu do công ty này quản lý.
Trước đó, lực lượng cảnh sát môi trường Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Một số phương tiện chở chất thải vào chôn lấp tại bãi rác do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Cabec Vina quản lý có nhiều dấu hiệu bất thường.
Kiểm tra phát hiện hai xe ô tô có trọng tải 25 tấn chở chất thải cứng giống với đá mài, giấy nhám.
Đế giày cao su. Hiện cơ quan chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lấy mẫu chất thải đi giám định.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.